Sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, việc cử các lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trong đó có lực lượng cảnh sát đang là ưu tiên cao của Chính phủ Việt Nam và Bộ Công an Việt Nam.
Nhằm góp phần thể hiện nghĩa vụ và trách nhiệm với hòa bình, an ninh quốc tế.
Đó là khẳng định của Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi tiếp ngài Jean Pierre Lara, Phó Tổng Thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách gìn giữ hòa bình.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang cảm ơn và đánh giá cao những đóng góp và ảnh hưởng tích cực.
Của ngày Phó Tổng Thư ký với hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam.
Cũng như việc ủng hộ Bộ Công an Việt Nam cử lực lượng Công an Nhân dân tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Được sự hỗ trợ của Liên Hợp Quốc, các nước đối tác đã tổ chức các khóa đào tạo, tập huấn ở trong và ngoài nước.
Cho hơn 20 lượt sĩ quan của Bộ Công an Việt Nam để chuẩn bị sẵn sàng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Hiện nay, Bộ Công an đã có 8 sĩ quan đáp ứng được các yêu cầu của Liên Hợp Quốc về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
Qua đó thể hiện bước tiến mới của Việt Nam trong thực hiện cam kết của Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế trong hoạt động gìn giữ hòa bình.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị ngài Phó Tổng Thư ký và các cơ quan chuyên môn của Liên Hợp Quốc.
Tiếp tục quan tâm tạo điều kiện thuận lợi về sinh hoạt, chỗ ở, phương tiện, điều kiện làm việc.
Đặc biệt là hỗ trợ đảm bảo an ninh an toàn cho số cán bộ sĩ quan của Bộ Công an Việt Nam.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình tại trụ sở Liên Hợp Quốc và phái bộ Nam Sudan.
Tăng cường hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam trong công tác huấn luyện tiền triển khai, kiểm tra, đánh giá năng lực.
Cho sĩ quan của Bộ Công an Việt Nam ứng tuyển tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình trong thời gian tới.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp.
Ngài Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho biết, trong chuyến thăm phái bộ an ninh lâm thời của Liên Hợp Quốc.
Ở khu vực ABA UNISFA vừa qua, ngài đã nhận được sự đánh giá tích cực của chỉ huy phái bộ.
Lãnh đạo địa phương về hiệu quả hoạt động của lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam.
Tại khu vực ABA, ngài Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc bày tỏ tin tưởng với khả năng và sự chuyên nghiệp.
Của lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam, Việt Nam sẽ tiếp tục có những đóng góp hiệu quả.
Và mở rộng tham gia vào sứ mệnh chung này, khẳng định Liên Hợp Quốc mong muốn tăng cường hợp tác với Việt Nam.
Trong hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Chiều qua 25 tháng 11, 6 đơn vị trong cụm thi đua số 6 gồm công an các tỉnh Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông.
Con Tum, Lâm Đồng và Bình Phước tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm hai nghìn hai mươi bốn.
Năm 2022, với tinh thần chủ động, quyết liệt, sáng tạo, hướng về cơ sở, công an các tỉnh đã chủ động tham mưu cho lãnh đạo.
Bộ Công an, tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân các tỉnh kịp thời chỉ đạo nhiều chương trình, kế hoạch quan trọng, huy động sức mạnh.
Của cả hệ thống chính trị cùng vào cuộc góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại các tỉnh.
Trong đó, công an 6 tỉnh đã điều tra làm rõ hơn 3.100 vụ phạm pháp hình sự, đạt tỷ lệ điều tra khám phá án 92.
Cao hơn chỉ tiêu do Bộ Công an giao hơn 16.
Khởi tố 28 vụ án tham nhũng, hơn 2.100 vụ vi phạm về trật tự quản lý kinh tế, khởi tố 238 vụ.
Công tác thu hồi tài sản tham nhũng đạt gần 67% trở lên.
Đến nay, công tác cấp căn cước công dân của cụm thi đua số 6 đã đạt tỷ lệ hơn 90%.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận chia sẻ những cách làm hay, sáng tạo và chia sẻ những kinh nghiệm trong công tác.
Đồng thời nêu tồn tại, hạn chế và đưa ra những giải pháp để khắc phục trong thời gian tới.
Trên cơ sở chấm điểm các nội dung nhiệm vụ công tác, cụm thi đua số 6 đề xuất Bộ Công an suy tôn tặng các danh hiệu thi đua đối với những đơn vị đạt thành tích xuất sắc năm 2023.
Hôm qua, Ban chỉ đạo đề án 06 phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai đã tổ chức ra mắt mô hình dịch vụ công trực tuyến.
Theo đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Đây là phường đầu tiên của thành phố Lào Cai cung cấp dịch vụ công trực tuyến theo đề án 06 của chính phủ.
Mô hình có nhiệm vụ xây dựng kế hoạch tổ chức, phối hợp thực hiện các dịch vụ công trực tuyến mức 3, 4 trên địa bàn.
Đảm bảo 100% công dân có thể tiếp cận, sử dụng thuận lợi dịch vụ công trực tuyến.
Mô hình được đặt tại trụ sở công an phường và sẽ bố trí nhân lực, thiết bị sẵn sàng hướng dẫn, hỗ trợ nhân dân trong quá trình thực hiện các dịch vụ công.
Việc triển khai mô hình nhằm tạo điều kiện thuận lợi để người dân tổ chức thực hiện đăng ký, sử dụng dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia tại cơ sở.
Góp phần nâng cao chất lượng, tính công khai, minh bạch trong các giao dịch hành chính giữa người dân với các cơ quan công quyền của nhà nước.
Thưa quý vị, hôm nay Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Trị có kết luận về việc Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Quảng Trị.
Có khuyết điểm vi phạm trong lãnh đạo, mua sắm sử dụng sinh phẩm bộ xét nghiệm phòng chống COVID-19.
Cụ thể, đối với Đảng ủy CDC, những khuyết điểm vi phạm chưa đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Nhưng cần phải kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc và có giải pháp khắc phục.
Đối với cá nhân các lãnh đạo Đảng ủy CDC, ông Nguyễn Đức Nghiêm, Giám đốc CDC và ông Lê Việt, Phó Giám đốc CDC.
Bị hình thức kỷ luật khiển trách, ông Lê Quang Việt, đảng viên, cán bộ khoa xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh của CDC.
Bị khai trừ khỏi Đảng do thiếu tu dưỡng, rèn luyện, suy thoái đạo đức lối sống trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Đã lợi dụng quyền hạn được giao để chiếm đoạt bộ xét nghiệm covid mười chín và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố bị can.
Tạm giam về tội tham ô tài sản.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa ra quyết định ngày 21 tháng 12 tới sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ, viết tắt là công ty AIC, và 35 bị cáo trong vụ án xảy ra.
Tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 20 ngày, xét xử cả ngày thứ Bảy, Chủ nhật.
Sáu bị cáo bị đưa ra xét xử trong vụ án này gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Và Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu, gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Bị cáo Trần Đình Thành, nguyên Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Đồng Nai, Đinh Quốc Thái, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh bị xét xử về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Phan Huy Anh Vũ, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, giám đốc Sở Y tế tỉnh Nai bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Các bị cáo còn lại bị xét xử về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, vi phạm về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Thời gian vừa qua.
Đã xảy ra nhiều vụ cháy quán karaoke khiến cho nhiều người thiệt mạng và điều đó cũng đặt ra câu hỏi liệu công tác phòng chống cháy nổ, kỹ năng thoát nạn và an toàn khi có cháy xảy ra tại các cơ sở kinh doanh karaoke đã được quan tâm đúng mức hay chưa?
Tại địa bàn tỉnh Sơn La, tuy chưa có cơ sở kinh doanh karaoke nào xảy ra cháy nổ, gây thiệt hại về người, tuy nhiên an toàn phòng cháy chữa cháy vẫn là vấn đề được lực lượng công an đặc biệt quan tâm.
Thực hiện đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, tiến hành kiểm tra đột xuất tại cơ sở kinh doanh karaoke Tươi Tỉnh tại địa bàn xã Triềng Xôm, thành phố Sơn La, tổ công tác liên ngành công an tỉnh Sơn La phát hiện tại phòng số 1 của cơ sở này vẫn đang hoạt động, mặc cho đã có thông báo dừng hoạt động từ trước.
Hôm nay thì bọn em cũng ăn cơm ở nhà thôi, cũng có mấy anh em, có ba em chú với lại em vợ chồng em thôi. Có một đứa em cháu gái, thế là.
Có ăn cơm ở nhà thì bọn em cũng vào hát một hai bài thôi chứ không có hoạt động kinh doanh gì. Đấy, em.
Mà hôm nay em có hát ấy, thì trước khi đi vào hát một hai bài thì em cũng đã điện hỏi chủ tịch với lại các anh ở bên cạnh là thôi em cũng biết là trong này thì thôi các anh hỏi xin phép ý kiến của các anh ở ngoài kia giúp em để em hát một số bài. Đi vào phúc trang rồi.
Thì em đã điện trước thì anh bảo là hát thì hát thôi chứ đừng quá hát một tiếng đổ lại, thì em cũng không đến một tiếng.
Đối với các cơ sở kinh doanh karaoke.
Nếu không đảm bảo các điều kiện an toàn về phòng cháy cháy thì cơ quan công an sẽ cương quyết xử lý và tùy theo từng trường hợp cụ thể, chúng tôi sẽ đề xuất cấp có thẩm quyền tạm đình chỉ hoặc đình chỉ đối với cơ sở đó.
Số liệu thống kê của ngành chức năng cho thấy trên địa bàn tỉnh Sơn La hiện có 11.551 cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong đó có 160 cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke trên toàn tỉnh.
sau một tháng triển khai thực hiện công an sơn la đã kiểm tra tám chín trăm bốn mươi ba
8.943 trên 11.551 cơ sở, đạt 77,42%. Qua kiểm tra, đã xử lý vi phạm hành chính 135 trường hợp với tổng số tiền phạt 418,85 triệu đồng.
Tạm đình chỉ 5 trường hợp, đình chỉ một trường hợp đối với các cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Công an tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ ở cấp huyện, thành phố như ở cơ sở tăng cường công tác kiểm tra.
Cũng như là hướng dẫn và cương quyết xử lý đối với các cơ sở kinh doanh về karaoke không đảm bảo điều kiện trật tự như công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cương quyết lập biên bản xử lý đối với trường hợp cố tình vi phạm.
Trong đợt điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Công an tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục kiểm tra, phúc tra tất cả các cơ sở kinh doanh karaoke, kiên quyết đình chỉ.
Chấm dứt hoạt động các cơ sở không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời, xử lý nghiêm cá nhân tổ chức, cán bộ phụ trách địa bàn nếu thiếu trách nhiệm để xảy ra các vi phạm về cháy nổ nghiêm trọng.
Lợi dụng sự mê tín dị đoan để chiếm đoạt tài sản, Ngô Quang Duy, 30 tuổi và Nguyễn Thị Tuyết Loan, 50 tuổi đã bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, khoảng tháng 6 năm 2021, lợi dụng sự mê tín dị đoan của bị hại trong việc chữa bệnh cho anh trai bị hại, Duy đã cùng Loan thêu dệt, tự dựng lên nhiều câu chuyện không có thật để lấy tiền của bị hại qua việc thực hiện các nghi thức cúng làm phép như lên đèn, mạng đổi mạng, cúng âm binh nhằm chiếm đoạt của bị hại số tiền 2,5 tỷ đồng sử dụng tiêu xài cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Phi Hùng về hành vi vận chuyển.

Đối tượng Nguyễn Phi Hùng sinh năm 1992 bị bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép một bánh heroin có khối lượng 346,23 gram.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho đối tượng chưa rõ nhân thân lai lịch với số tiền công là 10 triệu đồng.
Tiến hành kiểm tra hành chính khách sạn Soyo tại địa chỉ đường Phai Vệ, thôn Tân Lập, xã Mai Pha, lực lượng công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn phát hiện tại phòng 1011 có 5 người.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ các viên nén màu xám hình đa giác, hai túi ni lông chứa các tinh thể màu trắng, một đĩa xứ chứa tinh thể màu trắng và các dụng cụ sử dụng ma túy.
Hoàng Trung Hiếu và Hoàng Trung Long thừa nhận hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Các viên nén và tinh thể màu trắng là ma túy ke và ma túy kẹo của Hiếu mua về, chia cho Long rồi rủ Toàn Thu Thiều, Đào Phương Anh và Nguyễn Thị Thu Hiền cùng đến khách sạn để sử dụng.
Nhằm tăng cường công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến hành vi cá độ bóng đá trong thời gian diễn ra World Cup hai nghìn.
Sáng nay, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ đã phát hiện bắt quả tang một tụ điểm cá độ bóng đá.
Tại quán nước giải khát Thành 1982, tại ấp Tịnh Châu, xã Tịnh Thới, thành phố Cao Lãnh, Nguyễn Tấn Phúc sinh năm 1985.
Bị bắt quả tang tổ chức cho 17 người tham gia cá độ bóng đá.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 42 triệu 980 nghìn đồng, 19 điện thoại di động các loại, 12 xe mô tô các loại, hai quyển tập ghi phơi cá độ bóng đá.